Cùng với cây cà phê, chuối, sắn, thì hồ tiêu là một trong những cây trồng công nghiệp có giá trị kinh tế cao nhất hiện nay.
Đối với nông dân các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị, góp phần không nhỏ vào việc cải thiện đời sống người dân.
Cũng như tạo động lực trong xây dựng nông thôn mới.
Là địa phương có nhiều lợi thế về điều kiện đất đai, khí hậu để phát triển các loại cây công nghiệp dài ngày.
Hiện nay, bên cạnh tích cực đầu tư thâm canh cây cà phê theo hướng bền vững.
Nhiều nông dân trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị còn tích cực mở rộng diện tích cây hồ tiêu hữu cơ.
Bằng hình thức sen canh với vườn cà phê.
Có thời điểm giá tiêu tăng cao, trung bình một hectare trồng tiêu được khoảng 200 triệu đồng.
Có thể nói, cây hồ tiêu là loại cây làm giàu cho người dân nơi đây.
Góp phần không nhỏ vào công cuộc giảm nghèo gắn với xây dựng nông thôn mới bền vững.